Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Đề nghị hai bên duy trì thường xuyên tiếp xúc, trao đổi cấp cao, thúc đẩy hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, tăng cường trao đổi và giao lưu giữa các cơ quan đảng, các bộ ngành địa phương và nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh vai trò quan trọng của các cơ quan tuyên giáo, tuyên truyền và báo chí hai nước trong việc góp phần đưa quan hệ Việt Nam và Trung Quốc không ngừng phát triển, ngày càng tốt đẹp vì lợi ích của nhân dân hai nước, khu vực và thế giới.
Đồng chí Hoàng Khôn Minh chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn, trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
đồng chí hoàng khôn minh chân thành cảm ơn tổng bí thư nguyễn phú trọng đã dành thời gian tiếp đoàn chân trọng chuyển lời tham hỏi thân thiết và lời chúc tốt đẹp của tổng bí thư chủ tịch trung quốc tập cận bình đến tổng bí thư chủ tịch trung quốc tập cận bình
đồng chí hoàng khôn minh chân thành cảm ơn tổng bí thư chủ tịch trung quốc tập cận bình đến tổng bí thư chủ tịch trung quốc tập cận bình đến tổng bí thư chủ tịch trung quốc tập cận bình
và rủi ro cao trong khi không còn hy vọng về khả năng sống sót của những người mất tích
quý vị khán giả thân mến chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc